Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Hiền Minh này, không biết rằng là tình hình mưa lũ tại Trung Bộ thì đã diễn ra như thế nào rồi ạ?
Vâng thưa quý vị, thưa anh Trung Kiên.
Trọng tâm mưa đã dịch chuyển xuống khu vực Nam Trung Bộ.
Và từ ngày hôm nay thì mưa tại Đà Nẵng, Quảng Ngãi.
Sẽ giao động trong khoảng từ 250 đến 500 mm.
Thậm chí có nơi trên 700 mm.
Mưa lớn cường độ cao dễ gây ra nguy cơ.
Xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Đặc biệt là khu vực miền núi của Quảng Nam.
Như Ba Tơ, Trà Bồng hay Bắc Trà My, Nam Trà My của tỉnh Quảng Ngãi.
Vì vậy nên là quý vị cần lưu ý.
Rất dễ xảy ra nguy cơ sạt lở trong đêm.
Gây thiệt hại đến người và tài sản.
Bà con quanh khu vực vùng núi thì cần di chuyển đến nơi an toàn.
Còn tại Bắc Bộ, thời tiết đầu tuần tạnh ráo, nắng nhẹ.
Nhiệt độ từ 24 cho tới 27 độ.
Phù hợp cho những hoạt động ngoài trời.
Nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần cuối của chương trình.